Thưa quý vị, ngày 6 tháng 2, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Nguyễn Minh Tiến, sinh năm 1991, trú tại xã Mỹ Phước Tây, thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Về tội giết người.
Theo cáo trạng thì vì buồn chuyện gia đình thì Tiến đã bàn với vợ là Nguyễn Thị Kiều Oanh, sinh năm 1992.
Cùng nhau tự vẫn.
Sau hai lần Tiến, Oanh và hai con nhỏ uống thuốc bảo vệ thực vật để tự vẫn nhưng không chết.
Vào ngày 13 tháng 6 năm 2023, Tiến cùng với Oanh chia thuốc ngủ ra đưa cho hai con uống rồi cả hai vợ chồng cùng uống.
Sáng ngày hôm sau, nhân viên nhà trọ phát hiện bất thường nên trình báo cơ quan công an thì phát hiện Oanh cùng với hai con đã tử vong.
Còn Tiến bị hôn mê nên đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Ngày 22 tháng 6 năm 2023, Tiến bị khởi tố để điều tra.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Minh Tiến tử hình về tội giết người.
Còn tại Nghệ An, Công an tỉnh vừa triệt xóa thành công đường dây đánh bạc bằng hình thức chọn quyền nhị phân BO.
Bắt 12 đối tượng tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Cơ quan công an xác định tổng số tiền đánh bạc là hơn 200 tỷ đồng.
Cơ quan công an đã làm rõ Hà Văn Hiếu, chú tại huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai là đối tượng cầm đầu đường dây.
Còn tại Nghệ An thì cầm đầu đường dây đánh bạc là Lê Công Tuấn Anh, sinh năm 1990.
Giúp việc đắc lực cho Tuấn Anh.
Còn có Phan Trọng Huy, Trương Văn Công.
Ngoài bốn đối tượng trên, đường dây đánh bạc của Hiếu còn có rất nhiều đại lý cấp nhỏ hơn tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Đến nay, công an tỉnh Nghệ An phối hợp với công an các địa phương đã bắt khám xét tổng cộng 12 đối tượng.
Tại 12 địa điểm ở Nghệ An, Hà Tĩnh, Vĩnh Phúc, Thanh Hóa, Hà Nội, Quảng Bình, Thừa Thiên Huế, Đồng Nai và Thành phố Hồ Chí Minh.
Là nhà ở của các đối tượng chủ chốt, đồng thời mở rộng bắt giữ các đối tượng liên quan.
Tăng vật thu giữ 16 điện thoại di động các loại, hai bộ máy tính bàn, ba máy tính xách tay, một CPU.
Bước đầu, cơ quan điều tra đã chứng minh tổng số tiền các đối tượng giao dịch đánh bạc trong các trang mạng.
Từ đầu năm 2023 cho đến nay là khoảng 200 tỷ đồng và hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ thuộc Công an tp Hà Nội.
Tiến hành đột kích kiểm tra quán bar Starbar Club có địa chỉ tại 67 Y, phố Phó Đức Chính, quận Ba Đình, Hà Nội.
Và qua đó đã phát hiện hàng chục dân chơi dương tính với ma túy.
Thời điểm kiểm tra thì trên một số bàn rượu trong quán, lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ 2,366 gram cần sa.
Gram MDMA và nhiều đồ vật dụng cụ có liên quan đến việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Cơ quan công an đã đưa hơn 200 người gồm cả khách và nhân viên về trụ sở.
Để kiểm tra làm rõ, phân loại và xét nghiệm nước tiểu.
Kết quả xác định 32 đối tượng dương tính với ma túy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hà Nội đã bắt giữ một số đối tượng là khách đến cơ sở Bar Star Bar Club.
Về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy này.
Liên tiếp vào thời gian qua thì công an các địa phương, trong đó thì có thành phố Hà Nội, đã đấu tranh và bắt giữ nhiều đối tượng cướp và cướp giật tài sản.
Điểm đáng chú ý là mới đây nhất, một đối tượng đã dùng súng giả để uy hiếp nạn.
Nhân cướp tiền đã bị công an quận Bắc Từ Liêm bắt giữ, cho thấy hoạt động của loại tội phạm này đang ngày càng manh động và liều lĩnh.
Chị Đặng Thị Ngoan, sinh năm 1998, trú tại phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội, được một đối tượng liên hệ để đổi tiền trên mạng.
Sau khi trao đổi, chị Ngoan đến trước tòa CT3D, khu đô thị Nam Cường để giao tiền mới cho khách là một nam thanh niên mặc áo khoác đen, đội mũ trùm đầu, đeo khẩu trang màu trắng.
Người này yêu cầu chị Ngoan dẫn lên sân thượng để trao đổi.
Nhưng sau đó đối tượng đã dùng súng đe dọa rồi cướp đi số tiền 120 triệu đồng. Đối tượng trong vụ này thì là cũng có sự nghiên cứu kỹ và sử dụng manh động là sử dụng súng để đe dọa, cũng như là bằng mọi giá là phải lấy được tài sản của người bị hại. Cái thứ ba là lợi dụng vào là những người nạn nhân là nữ để sự phản kháng được thấp nhất. Cái thứ ba là hẹn vào thời gian là buổi sáng sớm để thời gian đấy là ít người qua lại mà có thể thực hiện hành vi mà không bị.
Sau khi nhận được tin báo, Công an quận Bắc Từ Liêm phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ đã xác định được đối tượng cướp tài sản là Nguyễn Văn Dân, sinh năm 2002, trú tại Mường Toang, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên. Trước khi mà xuống học thì bố mẹ mua cho một cái xe máy Winner với cả một chiếc laptop. Thì trong quá trình học thì em có nghịch ngợm chơi bời một tí thì em bán hết đi rồi. Thì bây giờ bố mẹ giục về thì về.
Lược lâu dài. Đây là nhiệm vụ quan trọng để xây dựng thế trận an ninh nhân dân kết hợp với thế trận.
Quốc phòng toàn dân vững chãi tại địa bàn cơ sở, cũng như thực hiện thắng lợi nghị quyết 12 của.
Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến mọi tầng lớp nhân dân về công tác xây dựng công an phường.
Kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị, tập trung chỉ đạo xây dựng công an phường này.
Là bám sát các nội dung tiêu chí của Bộ Công an, linh hoạt, sáng tạo, phù hợp với đặc điểm tình hình.
An ninh trật tự, điều kiện cơ sở vật chất, nguồn lực bảo đảm của địa phương cơ sở.
Hướng tới mục tiêu phục vụ nhân dân, xây dựng chính quyền đô thị văn minh.
Là Đảng ủy, ban giám đốc Công an thành phố phải thường xuyên chăm lo xây dựng công an phường.
Vững mạnh về mọi mặt.
Trong đó chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, giáo dục nâng cao tinh thần trách nhiệm.
Cải tiến lề lối làm việc, giao tiếp ứng xử, quan tâm đào tạo bồi dưỡng kiến thức pháp luật.
Nghiệp vụ, đầu tư cơ sở vật chất, kinh phí trang thiết bị, phương tiện làm việc, chế độ chính sách.
Để lực lượng công an phường đủ khả năng bảo đảm an ninh trật tự mà đi đầu trong thực hiện văn minh đô thị.
Tính đến nay, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn thành chỉ tiêu Bộ Công an giao.
Năm 2023 là xây dựng 17 công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Trong đó có 13 đơn vị đạt 22 trên 22 tiêu chí. Cùng với đó là xây dựng hình ảnh đẹp của cán bộ chiến sĩ.
Công an nhân dân, tạo môi trường văn minh an toàn cho nhân dân ở cơ sở.
Qua đó góp phần xây dựng công an phường thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Để đạt được những kết quả như đã kỳ vọng.
Kỳ vọng là xây dựng 43 công an phường điển hình kiểu mẫu và văn minh đô thị trong năm.
Công an thành phố rất mong tiếp tục được nhận được sự quan tâm chỉ đạo của lãnh đạo thành ủy.
Ủy ban Nhân dân thành phố, sự hướng dẫn về nghiệp vụ của cục V05 và các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Sự phối hợp chặt chẽ của các sở ban ngành Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Của cấp ủy chính quyền các cấp để tạo điều kiện tối đa cho lực lượng công an trong công tác xây dựng công an phường.
Kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Công an thành phố sẽ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ xây dựng 43 công an phường kiểu mẫu về an ninh trật tự.
Và văn minh đô thị năm 2024 đến năm 2025 đạt trên 40%. Công an phường kiểu mẫu về an ninh trật tự.
Và văn minh đô thị và phấn đấu đến năm 2029 đạt 100% công an phường kiểu mẫu về an ninh trật tự.
Và văn minh đô thị, tức là chúng ta sẽ hoàn thành trước thời hạn của Bộ Công an giao cho thành phố một năm.
trong năm hai nghìn hai mươi ba công an thành phố đã đạt được một trăm linh công an phường kiểu mẫu về an ninh trực tự
Công an thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn thành chỉ tiêu Bộ Công an giao là xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu trên địa bàn.
Công an phường làm tốt công tác quản lý các ngành nghề kinh doanh đầu tư có điều kiện, phòng cháy chữa cháy, vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Đảm bảo các chỉ tiêu được giao trong dự án xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, dự án sản xuất cấp quản lý căn cước công dân.
Các tin báo tố giác tội phạm đều được tiếp nhận, phân loại xử lý theo quy định.
Đặc biệt số vụ phạm pháp hình sự được kéo giảm so với cùng kỳ năm 2022, không phát sinh tụ điểm phức tạp về hình sự, ma túy, tệ nạn xã hội.
Không phát sinh thêm người nghiện ma túy, không có tội phạm hoạt động manh động theo dạng xã hội đen.
Dịp này, 10 tập thể và 11 cá nhân được tặng bằng khen vì có thành tích xuất sắc trong công tác xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu.
Về an ninh trật tự và văn minh đô thị trên địa bàn thành phố năm.